Sáng 15 tháng 5 tại Đài Tiếng Nói Việt Nam 58 Quán sứ Hà Nội, Hội Nhà báo Việt Nam và Hội Ngôn ngữ học Việt Nam đã tổ chức buổi gặp mặt kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng thời ra mắt cuốn sách Bác Hồ, người có nhiều duyên nợ với báo chí, cùng hai tác phẩm khác liên quan tới báo chí.
Cuốn sách Giữ gìn sự trong sáng của tiếng Việt trên các phương tiện thông tin đại chúng gồm hai tập do VOV, Hội Nhà báo Việt Nam, Hội Ngôn ngữ học Việt Nam phối hợp biên tập.
Và cuốn sách Tiếng nói cùng năm tháng do các nhà báo, phát thanh viên, nhà nghiên cứu của VOV biên soạn ấn hành.
Chúng tôi thấy rằng đây là một cuốn sách có ý nghĩa về lý luận và thực tiễn.
Nó không chỉ là thể hiện cái tình cảm, sự kính trọng vô bờ bến của nhà báo Phan Quang đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mà đối với bản thân tôi là một giảng viên, là một nhà nghiên cứu báo chí.
Thì nó thực sự có ý nghĩa cho lịch sử của báo chí.
Cũng như là cái quá trình mà chúng tôi sử dụng tư liệu để làm giảng dạy trong các trường đại học và đối với các nhà báo tương lai.
Có thể nói sự kiện lần này có ý nghĩa sâu sắc khi toàn Đảng, toàn dân, toàn quân và những người làm báo cả nước.
Đang học tập và làm theo tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và đây là những tài liệu quý để chúng ta tìm hiểu, học tập phong cách báo chí, phong cách ngôn ngữ Hồ Chí Minh.
Học tập và làm theo những lời dạy của người trong hoạt động báo chí.